Thưa quý vị, câu chuyện về một người có chiếc xế hộp chỉ để trong hầm xe, không hề lưu thông trên đường, nhưng một ngày đẹp trời, chủ xe bỗng nhận được thông báo phạt nguội không còn là chuyện hiếm.
Rồi câu chuyện về xe ô tô không hề lưu thông qua trạm thu phí, thế nhưng chủ xe bất ngờ nhận được tin nhắn trừ tiền cũng không còn là chuyện lạ.
Vâng, những câu chuyện kiểu quýt làm cam chịu trong quản lý giao thông đã không còn là hiếm gặp. Các chủ phương tiện hoặc là người điều khiển phương tiện đã cố tình thực hiện hành vi nhằm mục đích là trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng để vi phạm pháp luật.
Tăng mức xử phạt đối với hành vi này là điều cần làm ngay và hàng loạt các biện pháp khác cũng cần được triển khai để ngăn chặn.
Cùng đến với câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Số 0 thì dán thành số 8. Anh tài xế này có vẻ khá thông minh, nhưng tiếc là anh không được khéo tay cho lắm.
Ở một trường hợp khác, kỹ nghệ cắt dán thủ công của bác tài này có vẻ chuyên nghiệp hơn, phải tinh mắt lắm mới có thể nhận ra số 8 đã biến thành số 3.
Rồi thì E thành F, F thành E, thật giả lẫn lộn.
Hay trơ tráo hơn thì như thế này. Thật kém may mắn cho những chủ xe nào có biển số trùng với những xe này.
Khi bỗng nhiên những tờ thông báo phạt nguội đầy oan ức được gửi về tận nhà thông báo lỗi vi phạm.
Tháng trước tôi nhận được một cái thông báo phạt nguội về nhà.
Rõ ràng là tôi không đi đâu cả, làm tôi rất là bức xúc.
Trong khi cái việc mà để xóa cái hàng hội ra cũng khá là lằng nhằng, rất mất thời gian cho tôi.
Cái việc này để cần phải có những cái biện pháp gì để nâng cao ý thức của người dân mà phạt thật nặng những cái trường hợp mà che biển số như thế.
Nó làm như thế là gì nhỉ? Đi ngược với thời đại và khôn vặt.
Tôi nghĩ hiện tại thì cái việc nâng mức xử phạt là cái biện pháp có thể nói là hiệu quả nhất.
Ví dụ như cái nghị định 100 thôi.
Khi mà cấm người.
Uống rượu bia đi ra đường thì cái tình trạng đó đã giảm hẳn.
Vì vậy trong cái thời điểm hiện tại thì có lẽ không có cách nào tốt hơn là việc xử phạt.
Ngoài ra thì những cái trường hợp mà làm giả biển số xe như thế thì nên có những cái chế tài.
Dần dần nên tính những cái chế tài nó nghiêm khắc hơn.
Nó mang tính răn đe hơn để chấm dứt hoàn toàn tình trạng này.
Quá bức xúc trước tình trạng này mà thời gian gần đây, trên các diễn đàn lớn của cộng đồng tài xế ở Việt Nam.
Liên tục đăng tải hình ảnh bằng chứng vi phạm của các chủ xe có tính nết không mấy sạch sẽ này.
Phần vì lên án hành vi thiếu đạo đức.
Phần khác để các khổ chủ có bằng chứng để minh oan nếu có lỡ gặp vận hạn.
Đa phần trên các diễn đàn này đều cho rằng chế tài xử phạt cho hành vi này hiện vẫn còn nhẹ và chưa đủ sức răn đe.
Đến nguyên nhân là một số lái xe chuyên nghiệp, ví dụ như những người xe tải hoặc là những người mà shipper chở hàng chẳng hạn.
Thì họ đã từng.
Xử lý về hành vi này rồi và họ phát hiện ra là xử lý về hành vi này thì cái mức phạt nếu mà so với đi ngược chiều.
So với là đi vào đường cao tốc hoặc là những cái hành vi là đi vào những cái đường cấm.
Thì cái mức phạt này là thấp hơn cái mức phạt với hành vi đó.
Chính vì vậy là nhiều người có ý thức là coi thường pháp luật và quyết tâm là thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Nên đã che giấu thông tin của mình, che giấu biển số xe của mình để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Theo quy định trong Nghị định 123, sửa đổi bổ sung Nghị định 100, người điều khiển ô tô cố tình che, xóa, làm thay đổi biển số.
sẽ bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhiều luồng ý kiến cho rằng đây là hành vi cố tình vi phạm và gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Vậy nên cần cân nhắc việc xử lý bổ sung như tước giấy phép lái xe hay tạm giữ phương tiện, thậm chí là xử lý hình sự nếu tái phạm nhiều lần.
Và rõ ràng là với những trường hợp này thì phải xử lý nghiêm minh.
Ngoài cái việc là xử phạt đến cái mức có thể lên đến 6 triệu đồng thì còn có thể là tước giấy phép lái xe trong một khoảng thời gian nhất định.
Để đảm bảo cho cái việc chấp hành giao thông thì sửa luật chỉ là một vấn đề thôi.
Và tôi nghĩ rằng là chỉ là vấn đề cuối cùng khi các cái giải pháp khác nó không đạt hiệu quả.
Thế còn cái hiệu quả cao nhất ở đây là phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Để cho mọi người tham gia theo tuân.
Thủ quy định pháp luật thành một nét văn hóa giao thông.
Khuyến khích người dân tố giác các trường hợp này qua hình ảnh với các cơ quan chức năng.
Là giải pháp hữu hiệu nhất để xử lý triệt để tình trạng này.
Cả cộng đồng cùng lên án, cả xã hội cùng vào cuộc.
thì những hành vi thiếu đạo đức này sẽ dần bị xóa bỏ bị tẩy chay khỏi một cộng đồng văn minh